Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đang khẩn trương truy tìm lái xe ô tô vi phạm có hành vi chống đối lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 5 tháng 4, trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác công an phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30A 64990 đi từ phía hồ Hạ Đình hướng ra phố Hạ Đình, đi vào đường ngược chiều.
Thượng úy Trần Việt Tú đã yêu cầu tài xế dừng xe, nhưng lái xe không chấp hành hiệu lệnh và tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Thời điểm này đồng chí Tú đang đứng ở trước đầu xe ô tô, buộc phải bám vào nắp capo nhưng lái xe vẫn tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Khi đến trước số nhà 108 phố Hạ Đình, đồng chí Trần Việt Tú bị văng ra khỏi nắp capo và ngã xuống đường gây thương tích.
Người điều khiển phương tiện phóng xe bỏ chạy. Đồng chí Trần Việt Tú sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và được chẩn đoán chấn thương phần mềm.